Sau khi được công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai và gia đình vận động đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Đối tượng truy nã Nguyễn Phong Linh, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã tới công an huyện Xuân Lộc đầu thú.
Về hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khuya ngày 10 tháng 4 năm ngoái, tại ấp 6 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Nguyễn Phong Linh đã có hành vi sử dụng một đoạn dây điện đánh anh Nguyễn Đình Trai Trung.
Chú tại huyện Xuân Lộc, gây thương tích 6%. Linh còn cầm đá ném trúng xe ô tô của anh Trung gây hư hỏng.
Sau đó đối tượng bỏ trốn. Đến ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Phong Linh.